Ngày 8 tháng 11, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Đà Nẵng có công điện đề nghị các sở, ngành, quận huyện chủ động ứng phó bão số 6.
Theo đó, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố và Đài Thông tin Duyên Hải Đà Nẵng thông báo cho các chủ phương tiện, tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí, hướng di chuyển.
Để chủ động phòng tránh khẩn trương tìm nơi trú ẩn an toàn, nghiêm cấm tàu thuyền ra khơi.
Các quận, huyện sẵn sàng triển khai phương án phòng chống lũ, lũ quét và sạt lở đất, chủ động triển khai sơ tán dân cư đang sống ở những vùng trũng thấp.
Phòng chống ngập lụt các khu vực đô thị, các tuyến đường giao thông, Sở Giáo dục theo dõi tình hình mưa lũ, chủ động cho học sinh ở vùng bị ngập nước được nghỉ học để bảo đảm an toàn.